Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng đang tạm giữ đối tượng Lưu Nhật Chiến.
Trú tại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng để tiến hành điều tra về hành vi dùng dao đâm chết một người.
Và làm hai người khác bị thương, xảy ra tại ấp Phụng An, xã An Mỹ, huyện Kế Sách.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng, vào khoảng 20 h ngày 26 tháng 7, Chiến và vợ đến dự đám cưới.
Tại ấp Phụng An, xã An Mỹ, huyện Kế Sách cho đến khoảng 21 giờ cùng ngày.
Trên đường về, Chiến gặp ba thanh niên cũng ra về từ đám cưới, hai bên có xảy ra tranh cãi.
Trong lúc xô xát thì Chiến lấy ra cây dao bấm từ trong túi quần đâm vào người ba thanh niên.
Làm một người tử vong và hai người bị thương.
Sau khi gây án, đối tượng Chiến đã bỏ trốn, cho đến ngày 27 tháng 7 thì đối tượng đến cơ quan công an đầu thú.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của đối tượng.
Và những người có liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.